Quốc hội nghe báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự thảo nghị quyết thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị tại thành phố Hà Nội và thông qua với tỷ lệ trên 80%.
Theo dự thảo nghị quyết, Hà Nội tổ chức mô hình chính quyền đô thị theo hướng chính quyền địa phương ở thành phố Hà Nội, huyện, quận, thị xã, xã, thị trấn là cấp chính quyền địa phương gồm có Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân.
Chính quyền địa phương ở các phường thuộc quận, thị xã tại thành phố Hà Nội là Ủy ban nhân dân phường.
Ủy ban nhân dân phường là cơ quan hành chính nhà nước ở phường thực hiện các nhiệm vụ quyền hạn theo quy định của nghị quyết này và theo phân cấp, ủy quyền của Ủy ban nhân dân, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Ủy ban nhân dân, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận, thị xã.
Việc thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị tại thành phố Hà Nội được thực hiện từ ngày 1 tháng 7 năm 2021 cho đến khi Quốc hội quyết định chấm dứt việc thực hiện thí điểm.
Với tỷ lệ đa số phiếu, Quốc hội cũng đã biểu quyết thông qua nghị quyết phê chuẩn Hiệp ước bổ sung Hiệp ước hoạch định biên giới quốc gia, Nghị định thư phân giới cắm mốc biên giới giữa Việt Nam.